Đây là một sự kiện lớn thu hút được sự quan tâm của đông đảo người hâm mộ bóng đá trên thế giới nói chung và của Việt Nam nói riêng.
Tuy nhiên, bên cạnh vai trò giải trí thì Euro 2016 cũng được xem là mùa làm ăn của nhiều đối tượng ăn bóng đá, ngủ bóng đá.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống tệ nạn cá độ bóng đá trong suốt thời gian diễn ra sự kiện thể thao này.
Lực lượng công an cả nước đã chủ động có những biện pháp ra quân tuyên truyền, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp đánh bạc dưới hình thức cá độ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bình Dương.
Đây là các đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá bị lực lượng công an phát hiện xử lý trong thời gian qua.
Hầu hết các đối tượng đều còn trẻ tuổi nhưng đã sớm bị pháp luật xử lý bởi sự nông nổi nhất thời của bản thân.
Thời gian diễn ra Euro 2016 trùng với thời điểm nghỉ hè của sinh viên, học sinh và các trận đấu thường diễn ra vào đêm khuya.
Khoảng 23 giờ và 2 giờ theo giờ Việt Nam nên là thời điểm thuận lợi để các đối tượng cờ bạc lợi dụng hoạt động.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm xem đá bóng, lãnh đạo công an thành phố Thủ Dầu Một đặc biệt quan tâm và chỉ đạo các lực lượng.
Ra quân bám sát địa bàn để kịp thời phát hiện xử lý các điểm cờ bạc.